Kỷ niệm 45 năm ngày hy sinh của các anh hùng liệt sĩ tại hàng Tám Cô, đường 20 Quyết Thắng, xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Tối ngày 26 tháng 11, tại di tích lịch sử Hang Tám Cô, UBND tỉnh Quảng Bình phối hợp với Đài Tiếng Nói Việt Nam tổ chức chương trình tưởng niệm Tiếng chuông gọi hồn trinh nữ.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, đường 20 Quyết Thắng đã tạo nên một bản hùng ca bất tử, trở thành một kỳ tích của chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Hang Tám Cô, nơi 8 thanh niên xung phong đã hy sinh mãi mãi, là một phần lịch sử của đường Hồ Chí Minh huyền thoại, là một trong những địa chỉ đỏ của người dân cả nước khi đến Quảng Bình.
Kỷ niệm 45 năm ngày hy sinh của các anh hùng liệt sĩ, Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đã tổ chức lễ giỗ trong 9 ngày, bắt đầu từ ngày 25 tháng 11 đến ngày 4 tháng 12 năm 2017.
Trong đó có chương trình tưởng niệm Tiếng chuông gọi hồn trinh nữ nhằm tái hiện khung cảnh hoạt động của đơn vị thanh niên xung phong trên tuyến đường huyền thoại.
Qua đó nhằm tri ân sự hy sinh anh dũng của các anh, các chị cho nền độc lập dân tộc và thống nhất Tổ quốc, cũng như xây dựng đất nước giàu đẹp hôm nay.